Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc được quy hoạch là vùng khai thác tài nguyên đất cung cấp cho nhiều công trình của tỉnh và khu vực lân cận.
Tuy nhiên, vấn đề cấp phép quản lý hoạt động khai thác đang đặt ra nhiều câu hỏi.
Những dự án sản xuất nông nghiệp được lập lên, thế nhưng chưa kịp đầu tư cơ sở vật chất.
Các dự án này đã xin cấp phép khai thác khoáng sản tận thu.
Hiệu quả phát triển kinh tế chưa thấy rõ, nhưng những hệ lụy tới môi trường, tới người dân thì đã rất rõ ràng.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Lập Thạch, toàn huyện có quy hoạch 193 ha đất để khai thác khoáng sản.
Có 5 đơn vị đã được cấp phép khai thác trên diện tích hơn 57 hectare.
Hiện tại huyện cũng có 4 dự án xây dựng xin phép tận thu khoáng sản, tạo mặt bằng triển khai dự án sản xuất.
Hoạt động khai thác, vận chuyển diễn ra tấp nập, ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân. Ui giờ nó bụi bặm, nó đường cái xe nó đi nguyên xe to thôi. Chả biết xe bao nhiêu tấn thì không biết nhưng mà nguyên xe to đi lấn chiếm hết cả đường cái mà nó bụi lắm.
Không chỉ các dự án khai thác được cấp phép, các khu đất đầu tư dự án nông nghiệp hoạt động tận thu khoáng sản cũng diễn ra tấp nập.
Như dự án đầu tư chạy lợn kết hợp nuôi trồng thủy sản của hộ ông Nguyễn Minh Xuân liên kết với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng và đầu tư Khánh Toàn này.
Chỉ trong vài tháng, hàng vạn khối đất đá đã.